Là chương trình thời sự 45 phút chiều của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay Chủ tịch Quốc hội đã làm việc với Ban chỉ đạo công tác bầu cử tỉnh Kiên Giang.
Chuẩn bị tốt phương án triển khai áp dụng hộ chiếu vaccine.
Đó là những nội dung đáng chú ý của phần tin trong nước chiều nay.
Mở đầu chương trình như thường lệ sẽ là những tin tức quốc tế có trong Thế giới chuyển động.
Cùng biên tập viên Thanh Quyên, mời chị.
Vâng, xin cảm ơn anh Tiến Tú và chị Thanh Hương.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi Thế giới chuyển động.
Những thông tin quốc tế đáng chú ý sẽ có ngay sau đây.
Triều Tiên cắt đứt quan hệ ngoại giao với Malaysia.
Đối thoại cấp cao Mỹ và Trung Quốc.
Pháp bắt đầu phong tỏa lần thứ ba do đại dịch COVID-19.
Thưa quý vị, Triều Tiên đã tuyên bố cắt đứt quan hệ ngoại giao với Malaysia.
Sau khi quốc gia Đông Nam Á này dẫn độ một công dân Triều Tiên sang Mỹ.
Bộ Ngoại giao Triều Tiên thông báo công dân Moon Chun Myung bị dẫn độ sang Mỹ.
Là người có liên quan tới những hoạt động thương mại ở Singapore.
và bị cáo buộc có liên quan tới những hoạt động thương mại ở singapore

Malaysia chưa đưa ra phản ứng trước tuyên bố này của Triều Tiên.
Ngày 3 tháng 3, công dân Triều Tiên Moon Chan Myung đã không xuất hiện.
Trước tòa án tối cao của Malaysia trong phiên xử dẫn độ sang Mỹ.
Để đối mặt với cáo buộc rửa tiền.
Moon Chun Myung đã sống ở Malaysia hơn 10 năm qua cùng với gia đình.
Và bị bắt năm 2019 theo yêu cầu của phía Mỹ.
Trong khuôn khổ chuyến công du tới ba nước châu Á.
Sau khi rời Nhật Bản và Hàn Quốc.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin bắt đầu chuyến thăm Ấn Độ kéo dài 3 ngày.
Chuyến thăm nhằm tăng cường hợp tác giữa Mỹ và khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 3, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin.
Dự kiến sẽ gặp người đồng cấp nước chủ nhà Rajnath Singh.
Ngoại trưởng Subrahmanyam Jaishankar và Cố vấn an ninh quốc gia Ajit Doval.
Những nội dung chính trong chương trình nghị sự bao gồm các vấn đề hợp tác quân sự Ấn Độ, Mỹ.
Các thỏa thuận quốc phòng trong thời gian tới và tiến trình hòa bình Afghanistan.
Hai bên có thể sẽ thảo luận những biện pháp khuyến khích các công ty Mỹ.
Thiết lập cơ sở sản xuất thiết bị quốc phòng tại Ấn Độ.
Tháng 6 năm 2016, Mỹ xác định Ấn Độ là đối tác quốc phòng lớn.
Hạ viện Mỹ đã thông qua hai dự luật, qua đó cấp quy chế hợp pháp.
Cho khoảng 11 triệu người nhập cư trái phép đang sinh sống tại Mỹ.
Đạo luật Giấc mơ Mỹ và hứa hẹn cho phép hơn 2,3 triệu người nhập cư trái phép đến Mỹ.
Khi chưa thành niên, thụ hưởng một số chương trình nhân đạo tạm thời.
Được hưởng quy chế pháp nhân vĩnh viễn và cuối cùng trở thành công dân Mỹ.
Ngoài ra, đạo luật hiện đại hóa lực lượng lao động nông trường.
Sẽ cho phép hàng trăm nghìn công nhân nông trường sống tại Mỹ không có giấy phép.
Có thể đăng ký quy chế nhập cư tạm thời và có thể được gia hạn.
Nếu họ đã làm việc ít nhất 180 ngày ở Mỹ trong khoảng thời gian 2 năm.
Các quan chức ngoại giao và an ninh của Mỹ và Trung Quốc.
Đã kết thúc cuộc làm việc đầu tiên trong khuôn khổ các cuộc họp cấp cao song phương.
Diễn ra ngày 18 tháng 3 tại thành phố Anchorage, Alaska, Mỹ.
Cuộc họp được đánh giá là diễn ra khá căng thẳng.
Xoay quanh nhiều vấn đề nổi cộm như thương mại, đại dịch COVID-19.
Những động thái của Trung Quốc tại Biển Đông và an ninh mạng.
Tham dự đối thoại cấp cao Mỹ và Trung Quốc có Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken.
Cố vấn an ninh quốc gia Jake Sullivan.
Phía Trung Quốc có Ủy viên Quốc vụ Dương Khiết Trì và Bộ trưởng Ngoại giao Vương Nghị.
Trong bài diễn văn ngắn mở đầu, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken khẳng định.
Washington không tìm kiếm xung đột với Bắc Kinh.
Nhưng sẽ sẵn sàng cho cuộc cạnh tranh giữa hai cường quốc thế giới.
Đồng thời, Mỹ cũng sẽ thảo luận về những quan ngại sâu sắc của mình.
Trước những hành động có thể đang đe dọa trật tự dựa trên luật lệ.
Cũng như hành động chèn ép về kinh tế, đe dọa các đồng minh của Mỹ.
Đây là một cơ hội quan trọng để chúng ta thảo luận thẳng thắn.
Về nhiều mối quan tâm của mình như vấn đề hợp tác thương mại và an ninh.
Cũng như về sự cạnh tranh hiện nay.
Chúng tôi sẽ luôn bảo vệ các nguyên tắc căn bản theo luật quốc tế.
Và bảo vệ đồng minh của mình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ nhiệm Văn phòng Ủy ban Công tác Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Dương Khiết Trì đáp lại bằng một bài diễn văn dài hơn 15 phút.
Cảnh báo Mỹ can thiệp vào công việc nội bộ của nước này.
Ông Dương Khiết Trì cho rằng Mỹ đang lạm dụng sức mạnh kinh tế và quân sự.
Để gây sức ép với các nước khác.
Ngay cả khi chúng ta không thể giải quyết mọi việc sớm.
Thì việc trao đổi quan điểm như vậy sẽ giúp tăng cường lòng tin và xóa tan những nghi ngờ.
Hy vọng hai bên sẽ không xảy ra xung đột, không đối đầu, tôn trọng lẫn nhau và hợp tác cùng thắng.
Trước thềm cuộc gặp, hai bên đều kỳ vọng đây sẽ là cơ hội để hai nước có thể nắm chắc ý đồ chính trị của nhau.
Tăng cường sự hiểu biết, kiểm soát bất đồng, thúc đẩy quan hệ Mỹ Trung Quốc quay trở lại quỹ đạo đúng đắn.
Theo kế hoạch, các nhà ngoại giao hàng đầu của Mỹ và Trung Quốc sẽ tiếp tục gặp gỡ và làm việc tại Alaska.
Trong buổi sáng ngày 19 tháng 3 theo giờ địa phương, tức rạng sáng ngày 20 tháng 3 theo giờ Việt Nam.
Hai bên sẽ không ra thông cáo chung sau khi kết thúc cuộc gặp.
Pháp sẽ bắt đầu tái phong tỏa toàn phần 16 tỉnh, bao gồm cả thủ đô Paris.
Sau khi ghi nhận số ca mắc mới COVID-19 tăng đột biến.
Trong khi đó, Hàn Quốc đã tiếp tục triển khai tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19 của hãng dược AstraZeneca.
Sau khi được khẳng định về sự an toàn và hiệu quả của chế phẩm này.
Bắt đầu từ nửa đêm ngày hôm nay 19 tháng 3, 16 tỉnh của Pháp, trong đó có cả thủ đô Paris.
Sẽ bước vào đợt phong tỏa toàn bộ lần thứ ba.
Biện pháp mạnh tay này được thực hiện với mục đích ngăn chặn đà lây lan nhanh chóng của các biến thể virus SARS-CoV-2.
Khiến số ca mắc mới tại Pháp trở lại mức đỉnh.
Hôm qua, Pháp đã ghi nhận hơn 38.000 ca mắc mới COVID-19, mức cao nhất được ghi nhận từ tháng 11.
Năm ngoái. Lệnh phong tỏa sẽ kéo dài ít nhất trong 4 tuần.
Chỉ những cửa hàng cung cấp hàng hóa và dịch vụ thiết yếu được phép hoạt động.
Người dân được phép di chuyển trong bán kính 10 km từ nhà riêng.
Việc di chuyển giữa các vùng bị cấm hoàn toàn, trừ một số trường hợp đặc biệt.
Hàn Quốc sẽ đẩy nhanh việc tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19 của hãng dược AstraZeneca Anh.
Sau khi cơ quan quản lý dược phẩm của Liên minh châu Âu EMA khẳng định về sự an toàn và hiệu quả của chế phẩm này.
EMA đã khẳng định vaccine của AstraZeneca không gây ra hiện tượng đông máu sau khi tiêm chủng.
và lợi ích của vaccine trong việc bảo vệ con người khỏi nguy cơ tử vong.
Và nhập viện do bệnh COVID-19 lớn hơn nhiều so với những rủi ro tiềm tàng.
Hàn Quốc đã quyết định triển khai tiêm chủng vaccine của AstraZeneca cho những người ngoài 65 tuổi.
Nhằm đẩy mạnh chiến dịch tiêm chủng trên toàn quốc.
Thủ tướng Campuchia ông Hun Sen vừa thông báo Bộ Y tế nước này sẽ tổ chức chiến dịch tiêm chủng vaccine.
Của AstraZeneca trong 15 ngày cho.
Hơn 50 người trên 60 tuổi ở tất cả các quận thuộc thủ đô Phnom Penh.
Do chưa đủ lượng vaccine cho tất cả người dân, toàn bộ các trung tâm cách ly ở Campuchia.
Sẽ tạm thời dừng tiêm chủng vaccine AstraZeneca cho người dưới 60 tuổi.
Trên phạm vi cả nước, chính phủ Campuchia tiếp tục mở rộng chương trình cứu trợ bằng tiền mặt.
Cho người nghèo và người dễ bị tổn thương trong đại dịch covid.
Một chuyến bay chở 150 hành khách quốc tế.
Xuất phát từ Frankfurt, Đức.
Đã hạ cánh xuống sân bay quốc tế Keflavik của Iceland trong ngày 18 tháng 3.
Với chuyến bay này, Iceland đã trở thành quốc gia đầu tiên.
Ở khu vực tự do đi lại Schengen chào đón du khách quốc tế.
Những người có thể chứng minh đã tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Hoặc từng nhiễm bệnh và nay đã khỏi.
Iceland hướng đến có thể thu hút du khách nhằm hướng đến phục hồi ngành du lịch.
Ngành đóng góp 8,1% tổng sản phẩm quốc nội.
Thực phẩm thừa là một trong những tác nhân.
Hàng đầu tạo ra khí thải CO2 trong môi trường.
Xử lý thực phẩm thừa vẫn luôn là bài toán đau đầu của nhiều quốc gia trên thế giới.
Nhưng Singapore đã vừa áp dụng thành công một mô hình.
Có thể giúp xử lý lượng rác thải này.
Đồng thời tạo ra được những hoạt chất cho sản xuất công nghiệp.
Đây chính là những chiến binh ấu trùng ruồi đen.
Đang làm công việc tiêu thụ thực phẩm thừa.
Nuôi những con côn trùng để tái chế thực phẩm thừa.
Là công việc chính của trang trại Insecta tại Singapore.
Tại đây những chú ấu trùng của ruồi đen.
Sẽ tái chế các thực phẩm thừa.
Thành những vật liệu sinh học phục vụ trong sản xuất chất bán dẫn, pin.
Và thậm chí cả mỹ phẩm và dược phẩm.
Những con ấu trùng đen này có thể chuyển đổi thực phẩm thừa.
Những thành phẩm tiêu cực với môi trường.
Thành các sản phẩm có giá trị tích cực với môi trường.
Như tại đây, chúng tôi đã chiết xuất ra các loại chất.
Melanin và probiotic từ những con ấu trùng này.
Các sản phẩm được chiết xuất từ sản phẩm do ấu trùng sản sinh.
Được bán với giá.
Vài trăm đô la Mỹ một gram.
Chúng được bán lại cho một bên thứ ba.
Để phục vụ làm nguyên liệu sản xuất các mặt hàng cao cấp.
Ví dụ như melanin được sử dụng làm chất bán dẫn.
Trong sản xuất pin hay tụ điện.
Kitosan được dùng trong sản xuất các chất kháng viêm.
Chủ yếu dùng trong ngành công nghiệp dược phẩm và mỹ phẩm.
Chúng tôi có nhiều cách để chiết xuất các hoạt chất.
Cần thiết từ những ấu trùng này.
Ví dụ như vắt ấu trùng để lấy melanin.
Nhưng khi chiết xuất chitosan.
Lại cần đưa vào dung môi ăn mòn.
Tính trung bình mỗi con ấu trùng được dùng trong sản xuất các chất hóa học.
Có thể tiêu thụ một lượng thực phẩm lớn gấp 4 lần trọng lượng cơ thể của chúng mỗi ngày.
Và nguồn thực phẩm để nuôi dưỡng những con ấu trùng này.
Tới từ chính thực phẩm thừa được thu thập trong dân sinh mỗi ngày.
Với cách làm này, Insecta và nhiều mô hình trang trại tương tự.
Đang bảo vệ môi trường và cũng tạo ra nguồn lợi kinh tế lớn.
Từ chính những vật phẩm bỏ đi.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động ngày hôm nay. Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến với những thông tin khác có trong 45 phút chiều. Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Thanh Quyên. Thưa quý vị, tiếp nối chương trình là những thông tin dự báo về tình hình thời tiết trên cả nước. Mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa quý vị, trong đêm nay, đới gió đông nam ẩm tiếp tục chi phối.
Khu vực Đông Bắc Bộ, thủ đô Hà Nội.
Tiếp tục duy trì tình trạng nhiều mây.
Có mưa nhỏ, mưa phùn và cả hiện tượng sương mù.
Sang ngày mai, đới gió đông nam ẩm yếu đi.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trời.
Bắt đầu khô ráo và có nắng.
Nền nhiệt sẽ tăng dần.
Mức nhiệt cao nhất ngày mai giao động trong khoảng từ 27 đến 30 độ.
Trong khi đó, ở các tỉnh thành phố như Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình.
Và cả Lào Cai dưới tác động của hoàn lưu vùng thấp phía Tây.
Trời có nắng sớm, nhiệt độ ngày cao từ 29 đến 32 độ.
Cục bộ có những điểm nắng nóng với nhiệt độ cao 35 ba mươi sáu độ.
Trong đêm nay, một dọc từ Thanh Hóa trở vào đến Bình Thuận.
không nơi nào có mưa

Các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh vẫn còn có sương mù nhẹ.
Sang ngày mai cả miền Trung đều có nắng từ sớm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Trung Bộ cũng khá là dễ chịu.
Phổ biến trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Trong khi đó ở miền Nam tiếp tục xảy ra nắng nóng diện rộng.
Ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày mai là từ 35 đến 36 độ.
Còn ở khu vực miền Tây Nam Bộ, nhiệt độ cao trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Ngang bằng với mức nhiệt của các tỉnh Tây Nguyên.
Không chỉ đối mặt với nhiệt độ cao, Tây Nguyên và Nam Bộ.
Cũng đang là vùng có chỉ số tia UV tương đối cao.
Mọi người cần hạn chế ra ngoài vào buổi trưa.
Trên biển, hầu khắp các vùng biển đều có thời tiết tốt.
Không nơi nào gió mạnh quá cấp 4.
Tại huyện đảo Hoàng Sa cũng như là huyện đảo Trường Sa.
Gió nhẹ, sóng thấp dưới 1,75 m, không có mưa rông.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai.
Tại các tỉnh thành phố trên cả nước. Quý vị đang theo dõi chương trình Thời sự 45 phút chiều, bây giờ là phần tin trong nước.